Để hiện thực hóa mục tiêu phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ.
Thời gian qua, chính phủ đã có nhiều cơ chế thúc đẩy sự phát triển của ngành này.
Trong đó tập trung các nguồn lực của nhà nước và cơ chế ưu đãi để cụ thể hóa ưu tiên.
Như công nghiệp hỗ trợ diệt may, da dày, ô tô, cơ khí.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công Thương đã triển khai nhiều đề án hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong đó có đề án cải tiến năng suất chất lượng giúp các doanh nghiệp nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Từ đó tiết kiệm chi phí sản xuất vận hành.
Đầu năm 2020, công ty cổ phần cơ khí Phổ Yên Fomeco đã được Cục Công nghiệp Bộ Công Thương lựa chọn.
Để thực hiện đề án hỗ trợ cải tiến, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Sau 3 tháng được các chuyên gia tư vấn, đến nay quy trình sản xuất đã được cải tiến so với trước.
Dây chuyền đúc khuôn này là ví dụ.
Để hoàn thành quy trình thay khuôn. Trước đây công đoạn này phải mất 15 phút cho một sản phẩm.
Nhưng sau khi được các chuyên gia tư vấn chuẩn hóa kho khuôn.
Thời gian đã giảm đi một nửa, diện tích mặt bằng kho bãi tiết kiệm hơn 50% so với trước kia.
Tổng thể thì có thể thấy rằng là cái thời gian thay khuôn nó giảm đi được 1/3 thời gian so với trước khi nhóm tư vấn tham gia.
Đấy là những cái lợi ích mà cụ thể doanh nghiệp có thể nhận thấy được.
Là chi phí thì được cắt giảm, chất lượng sản phẩm thì được kiểm soát một cách tốt hơn.
Và nâng cao được cái năng lực quản lý của bộ phận trực tiếp sản xuất.
Cũng như là nâng cao năng lực của người lao động.
Chỉ hơn một năm trước.
Toàn bộ khu vực kho bãi, khu sản xuất của doanh nghiệp này rất bừa bộn.
Công cụ sản xuất không được sắp xếp theo quy củ, bảng tin dành cho quản lý thiếu trực quan.
Đến nay, sau 5 tháng, các chuyên gia tư vấn áp dụng công thức 5S 3D.
Diện mạo khu vực sản xuất đã thay đổi hoàn toàn, năng suất lao động tăng lên.
Nhận thức của lãnh đạo doanh nghiệp và người lao động chuyển biến tích cực.
Khi mà công nhân được tham gia đào tạo ở chương trình cải tiến sản xuất.
Thì ý thức của người lao động nó tăng lên hẳn và họ làm việc rất là có kỷ luật.
Sau khi được đào tạo thì cái trách nhiệm đối với lại công việc của họ tăng cao.
Bởi vì cái môi trường làm việc của họ được cải thiện rất là nhiều, họ yêu cái công việc của họ hơn.
Những dẫn chứng điển hình trên cho thấy.
Việc sắp xếp lại các hệ thống sản xuất, lao động và tuân thủ quy trình cải tiến.
Đã mang lại sự chuyển biến đáng kể, bước đầu tăng năng suất và chất lượng sản phẩm.
Sau khi mà cải tiến ở doanh nghiệp thì ngay bản thân tôi là ban điều phối.
Chương trình tôi cũng rất mong muốn doanh nghiệp duy trì cái chương trình cải tiến năng suất chất lượng thường xuyên.
Và nâng cao ý thức người lao động để cho cái chương trình cải tiến này được bền vững.
Mục tiêu chung của Bộ Công Thương đặt ra trong chiến lược phát triển công nghiệp hỗ trợ là.
Cuối năm nay, sản phẩm công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam có khả năng cạnh tranh cao.
Đáp ứng được 45% nhu cầu thiết yếu cho sản xuất, tiêu dùng nội địa.
Việc tạo điều kiện cho doanh nghiệp cải tiến, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Nhằm góp phần hiện thực hóa mục tiêu đó.
Từng bước đưa các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ tham gia vào chuỗi sản xuất cung ứng toàn cầu.